Những thói quen hàng ngày có thể sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của mái tóc.
Một trong số đó là để tóc ướt đi ngủ khiến tóc gặp hư tổn.
Đặc biệt, đây là nguyên nhân hàng đầu khiến tóc rụng nhiều.
Sau đây là những nguy hại khi để tóc ướt đi ngủ bạn nhất định phải biết.
Thứ nhất, khiến tóc rụng nhiều.
Việc tắm gội vào buổi tối thường là thói quen của nhiều người sau một ngày làm việc, học tập vất vả.
Nhiều người ngại sấy khô tóc để mái tóc vẫn còn ướt để đi ngủ.
Nếu điều này diễn ra thường xuyên có thể gây một số ảnh hưởng đến chính mái tóc của bạn.
Bởi các nang tóc yếu nhất khi còn ướt, thói quen lau qua tóc sau khi gội đầu rồi đi ngủ luôn sẽ làm ảnh hưởng đến quá trình lưu thông máu.
Điều này khiến nang tóc khó phát triển theo đúng chu trình mà sẽ gây ra rụng tóc.
Thứ hai, tóc gãy, chảy ngọn.
Tóc không được làm khô trước khi đi ngủ sẽ khiến sợi tóc nhanh suy yếu, tăng khả năng hư tổn.
Việc ma sát khi xoay đầu trở mình sẽ khiến những sợi tóc đó bị hư tổn, chẻ ngọn và gãy rụng, đặc biệt là tóc chưa khô, tết tóc hoặc búi cao.
Chưa kể da đầu có thể mất dần độ pH nếu thường đi ngủ với mái tóc ướt, nên tóc khô và chẻ ngọn ngày càng nhiều hơn theo thời gian.
Do đó các chuyên gia khuyến cáo nên để tóc khô trước khi đi ngủ.
Thứ ba, tóc dễ bị xỉn màu.
Khi nước bị hút từ tóc vào gối sẽ khiến dầu tự nhiên của tóc cũng mất đi, tóc sẽ trông xỉn màu và mất độ bóng hơn.
Lưu ý rằng tóc khô và tóc bị mất nước từ dầu tự nhiên có sự khác biệt rõ ràng.
Thứ tư, tóc xơ rối mất nếp.
Việc trở mình xoay sở khi ngủ kết hợp với nước ở tóc chưa khô sẽ làm suy giảm lớp bảo vệ bên ngoài của lớp nang lông.
Khi lớp nang lông vỡ, tóc sẽ bị xơ rối và dễ rụng hơn.
Đi ngủ với mái tóc ướt sẽ khiến tóc bị xoắn vặn nghiêm trọng, đặc biệt nếu tóc được tết hoặc là búi cao.
Nên nhớ mái tóc luôn cần phải có độ ẩm phù hợp thì mới lưu giữ được tình trạng suôn mềm, óng ả và vào nếp.
Thứ năm, nấm da đầu.
Ngoài nguy cơ gây rụng tóc, tóc xơ rối, tóc chảy ngọn, việc đi ngủ với mái tóc ướt cũng có thể dẫn đến các vấn đề tiềm ẩn về da.
Ngủ với tóc ướt cũng có thể góp phần tạo ra môi trường ẩm và ấm trên da đầu.
Điều này có thể dẫn tới nguy cơ gây nhiễm trùng do vi khuẩn và nấm men.
Để giảm tình trạng rụng tóc, bạn nên sấy khô tóc trước khi đi ngủ.
Nếu tóc quá yếu hoặc bạn không muốn sấy quá khô nên sấy khô 80 đến 90%, sau đó để tóc khô tự nhiên hoặc ngồi trước quạt gió nhẹ.
Với những người có mái tóc dài nên dùng dây buộc tóc lỏng trước khi đi ngủ, không được buộc quá chặt vì có thể khiến tóc hư tổn thêm.
Sử dụng vỏ gối bằng lụa để giúp giảm ma sát trên tóc khi ngủ.
Khi ngủ có thể trùm đầu bằng khăn sa tanh để bảo vệ tóc và giảm ma sát.
Không nằm lên tóc, nhất là đối với tóc dài.
Sử dụng dầu gội đầu đúng cách, thoa dầu gội đầu vào da và thoa dầu xả ở ngọn tóc, nên sử dụng các sản phẩm dành riêng cho loại tóc của mình.
Dùng mũ bơi khi bơi ở bể bơi.